Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước đến chào.
Đoàn ủy ban do đồng chí Say Sổm Phon, Phôm Vi Hản, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước làm trưởng đoàn.
Tham gia đoàn cùng đồng chí Say Sổm Phong Phong Vi Hẳn còn có các đồng chí lãnh đạo Hội hữu nghị Lào Việt Nam.
Cùng nhiều tổ chức thành viên như công đoàn, hội phụ nữ, đoàn thanh niên.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đánh giá cao các hoạt động của Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Thể hiện khối đại đoàn kết, hài hòa và thống nhất trong toàn xã hội do Đảng Nhân dân Cách mạng Lào là hạt nhân.
Hoàn ngành kết quả hợp tác giữa tổ chức mặt trận hai nước trong việc xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân.
Góp phần quan trọng vào việc không ngừng tăng cường quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào lên tầm cao mới.
Nhấn mạnh Đảng Cộng sản Việt Nam coi vấn đề đại đoàn kết dân tộc là đường lối chiến lược của cách mạng Việt Nam.
Là nguồn lực to lớn trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn hai mặt trận tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Trao đổi kinh nghiệm giúp nhau cùng phát triển trên cơ sở đề cao tinh thần dân tộc.
Truyền thống yêu nước, nhân nghĩa, khoan dung để tập hợp đoàn kết toàn dân tộc.
Tạo sinh lực mới của khối đại đoàn kết toàn dân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng đề nghị Hội hữu nghị hai nước đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Giáo dục truyền thống quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Đấu tranh chống lại các luận điệu xuyên tạc, chống phá hai đảng, hai nước.
Và chia rẽ quan hệ đoàn kết đặc biệt thủy chung trong sáng giữa hai nước.
Trước đó vào sáng nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã thành kính đặt hoa viếng các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Thủ đô Viêng Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.